Theo khảo sát của phóng viên, tại một số nhà thuốc quận Đống Đa, Hai Bà Trưng, Ba Đình cho thấy.
Hiện trên thị trường đang lưu hành nhiều loại test nhanh có mức giá khác nhau tùy thuộc vào xuất xứ.
Giao động từ 90.000 đến 150.000 đồng một chiếc. Đây cũng là tình trạng chung tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Dịch bệnh bùng phát căng thẳng như thế này mà coi như là những hiệu thuốc coi như cứ chuộc lợi.
Coi như là lên giá cứ ầm ầm mà bình thường chỉ có 40-50 nghìn, cùng lắm là 60 nghìn một tép.
Mà bây giờ những hiệu thuốc coi như cứ tăng giá lên đến 8-90 nghìn một test thì chỉ khổ khổ người dân thôi.
Bộ test nhanh COVID-19 không chỉ được bán tại các cửa hàng thuốc mà còn được đăng bán nhiều trên mạng xã hội.
Facebook với nhiều chủng loại và giá khác nhau cũng gây nhiều khó khăn cho người dân khi quyết định mua và sử dụng.
Tình hình dịch bệnh đang rất căng như này thì lại đẩy giá các sản phẩm chữa bệnh và cũng như là cái kit test Covid lên cao.
Nên là người tiêu dùng chúng tôi rất là gặp nhiều khó khăn trong việc chọn mua cũng như là nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Cũng rất là băn khoăn nên cũng vô cùng lo lắng.
Đầu tiên là chúng ta thấy là khẩu trang này, nước rửa tay này, sát khuẩn này, rồi bây giờ cái nhu cầu kit test thực sự là khủng khiếp.
Nếu chúng ta coi nó là loại hàng hóa bình thường thì cầu nhiều mà cung không có thì buộc giá nó phải lên, và người dân lúc này đang phải chịu thiệt.
Theo các quy định hiện hành, kit test xét nghiệm SARS-CoV-2 hiện nay không được quản lý về giá.
Do đó, việc niêm yết giá bán trên các cổng công khai giá trang thiết bị y tế hoàn toàn phụ thuộc vào phía các nhà sản xuất, doanh nghiệp nhập khẩu và phân phối.
Thông tư số 02 của Bộ Y tế mà Bộ Y tế ban hành mới đây về giảm tối đa 30.
Giá trần xét nghiệm PCR và xét nghiệm nhanh tại các cơ sở y tế là cần thiết.
Nhưng để thông tư số 02 đi vào thực tiễn thì cần một thời gian nhất định.
Về lâu dài vẫn cần một nghị định của chính phủ để đưa các vật tư thiết bị y tế trở thành hàng hóa thiết yếu mà nhà nước bình ổn giá để tạo điều kiện bình thường mới.
Theo những nghị quyết 12 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội thì bình ổn được cái giá này.
Và cái đó là được.
Phép rồi, bây giờ còn tiến hành các thủ tục để làm thôi.
Mà phải làm nhanh.
Tôi được biết Bộ Y tế đang rất tích cực làm việc này.
Nhưng dù sao nữa, cái nghị quyết 12 là từ ngày 31 tháng 12 năm 2021 mà đến tận bây giờ mà chưa ra được.
Những cái văn bản để mà triển khai được cái nghị quyết ấy, thì tôi cho là đã quá muộn.
Thời gian vừa qua đó, cái nhu cầu xét nghiệm nhanh tăng lên một cách chóng mặt.
Đã đến lúc chúng ta cần đưa một số loại vật tư thiết bị y tế, đặc biệt là những loại vật tư thiết bị y tế phòng chống cái đại dịch Covid-19.
Trở thành một trong những cái mặt hàng mà nhà nước phải quản lý giá và thông báo giá thường xuyên để từ đó đảm bảo ổn định cái thị trường.
cái vật tư thiết bị y tế nói riêng cũng như ổn định cái đời sống kinh tế xã hội của người dân nói chung.
Mà trước hết là các kit xét nghiệm nhanh.
Thuốc men, trang thiết bị y tế là mặt hàng thiết yếu.
Người tiêu dùng không thể mặc cả, hầu hết đều trả tiền kể cả bị mua đắt.
Do đó, với cơn sốt kit test hiện nay, khi số ca mắc mới COVID-19 lên tới hàng chục nghìn trường hợp mỗi ngày.
Rất cần bàn tay điều tiết từ chính phủ và cơ quan chức năng trong việc đưa các mặt hàng này vào danh mục bình ổn giá.
Để từ đó người dân bớt khó khăn trước tình trạng loạn giá khi đi mua các mặt hàng phục vụ chống dịch.
Theo Bộ Y tế, đến nay, Tổ chức Y tế Thế giới WHO vẫn coi.
Covid-19 là đại dịch và quan ngại tiếp tục có các biến thể không lường trước được của virus SARS-CoV-2.
Với những vấn đề còn tồn tại, Bộ Y tế khẳng định Việt Nam chưa nên coi dịch bệnh COVID-19 là bệnh lưu hành.
Và tiếp tục phối hợp chặt chẽ với WHO cũng như các tổ chức quốc tế, quốc gia khác.
Cũng như là cập nhật sự biến đổi của virus SARS-CoV-2 để có thể tham mưu Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định coi COVID-19 là bệnh lưu hành khi đến thời điểm thích hợp.
Trong khi đó, liên quan đến đề xuất F0, F1 có thể làm việc.
Bộ Y tế vừa xin ý kiến Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể, Bộ Y tế đề xuất người nhiễm SARS-CoV-2 F0 không có triệu chứng.
Đang trong thời gian cách ly, tự nguyện tham gia làm việc, có thể làm việc trực tuyến.
Không tiếp xúc với người xung quanh hoặc được phép tham gia hỗ trợ chăm sóc.
Theo dõi điều trị người mắc covid mười chín trong gia đình, cơ sở lưu trú.
Hoặc tại các cơ sở điều trị bệnh covid mười chín phù hợp với nhiệm vụ được giao.
Và thực hiện nghiêm thông điệp 5K.
F1 đã tiêm đủ ít nhất hai liều vaccine phòng covid mười chín.
Chỉ cần theo dõi sức khỏe 10 ngày, có thể làm việc trực tuyến hoặc trực tiếp.
Để tạo điều kiện thuận lợi bảo đảm thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Bộ Y tế đề xuất giảm thời gian cách ly y tế.
Nhưng tăng cường khuyến cáo thực hiện biện pháp 5K để hạn chế nguy cơ lây nhiễm.
Tin an ninh trật tự.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Tây Ninh.
Vừa phát hiện bắt quả tang đối tượng Trần Văn Đời, 30 tuổi.
Trú tại xã Phước Bình, thị xã Trảng Bàng.
Đang có hành vi vận chuyển gần 2 kg ma túy tổng hợp.
Trước đó tại khu vực đường quốc lộ 22 thuộc khu phố Hòa Hưng.
Phường An Hòa, thị xã Trảng Bàng, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng Trần Văn Đời đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm gần 2 kg ma túy tổng hợp, một xe ô tô.
Bước đầu Đời khai nhận vận chuyển số ma túy trên từ Campuchia về Bình Dương.
Giao lại cho người khác để hưởng tiền công 5 triệu đồng.
Vụ tai nạn thảm khốc chìm cano du lịch ở Quảng Nam khiến 17 người tử vong.
Cho thấy là vẫn còn những lỗ hổng trong khâu quản lý vận hành tàu cano.
Trên các tuyến giao thông thủy nội địa.
Trong đó còn tồn tại một số bất cập xung quanh quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc chuyển đổi phương tiện sang cấp chứng nhận tàu sông pha biển VRSB.
Ở một số tuyến thủy nội địa.
Những khách du lịch này đang đi trên cano sp trên tuyến đảo lớn, đảo bé.
Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Dù được trang bị áo phao đầy đủ, nhưng chiếc cano này được thiết kế mui kín.
Theo tiêu chuẩn VRSP, tức là tàu sông pha biển, nên hành khách lo lắng.
Bởi trong trường hợp xảy ra tai nạn sẽ khó thoát kịp ra ngoài.
Nếu mà mặc áo phao thì bản thân tôi cũng thấy cảm thấy an toàn cho bản thân rồi, nhưng mà đối với lại cái cano mà kín như thế này á, thì nói chung cũng hơi ngợp, bản thân cũng hơi lo lo. Tiếp. Sau khi có.

sau khi có cano mà kín thì kín hết xung quanh không có lâu thoát
Thì sự cố bất ngờ xảy ra thì lúc đó là không có thể thoát ra ngoài biển.
Để mà trong cái thời gian để rồi có cái phương tiện khác đến ứng cứu.
Trước đây, các cano trên tuyến đảo lớn đảo bé đều hoạt động theo tiêu chuẩn VRSI.
Tức là mui trần.
Thế nhưng từ năm hai nghìn.
Năm 2017, Bộ Giao thông Vận tải đã có chỉ đạo buộc phải chuyển toàn bộ tàu cano hoạt động trên tuyến.
Sang VRSP như thế này.
Trước đây, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi đã từng có văn bản đề nghị Bộ Giao thông Vận tải.
Nên để các phương tiện hoạt động trên tuyến đường thủy nội địa, đảo lớn đảo bé.
Sử dụng tiêu chuẩn tàu mui trần thay vì phải nâng cấp, chuyển đổi sang SP tàu sông pha biển.
Lý do được đưa ra là cự ly tuyến này ngắn, chỉ dưới 4 hải lý và tàu chỉ hoạt động từ gió cấp 4 trở lại.
Nên không nhất thiết phải nâng lên chuẩn SB.
Ngay cả Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn vẫn tán thành kiến nghị này của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ngãi.
Nhưng Bộ Giao thông Vận tải vẫn bắt buộc chuyển đổi sang chuẩn SB.
Khi bắt đầu có cái quy định B.
Thì chúng tôi cũng có nhiều cái kiến nghị, tuy nhiên là đây là cái quy định cho nên là mình phải chấp hành. Thì.
Qua cái sự việc vừa rồi cũng đau lòng ở Quảng Nam.
Thì chúng tôi cũng nhận thấy là cái tuyến này đề nghị các cấp các ngành nghiên cứu về cái cơ sở.
Cái thực tế của cái tàu như thế thì nó có phù hợp không để có cái sự điều chỉnh cho nó phù hợp.
Tránh cái tình trạng giống như vừa rồi của cái tuyến Cù Lao Chàm Cửa Đại.
Thì nó cũng ảnh hưởng rất lớn đến cái sinh mạng.
Hiện tại, tuyến đường thủy nội địa.
Đảo lớn, đảo bé đang có 14 cano và 3 tàu gỗ hoạt động vận tải khách và hàng hóa.
Tất cả đều đăng ký hoạt động theo chuẩn VRSP.
Nhưng với cự li hoạt động ngắn, cấp gió thấp.
Việc buộc các cano vận tải khách phải đóng kín mui thì nỗi lo luôn thường trực.
Chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác trong nhịp sống 24 trên 7. Xin kính chào quý vị đang theo dõi nhịp sống 24 trên 7.
Mở đầu là một số cập nhật nhanh về tình hình an ninh trật tự.
Trên khu vực biển Tây Nam, lực lượng chức năng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Đã phát hiện bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Để xử lý theo quy định pháp luật.
Tại vùng biển cách Nam Hòn Khoai, tỉnh Cà Mau khoảng 100 hải lý.
Tổ công tác hải đoàn 42, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 4.
Phát hiện tàu cá mang số hiệu BL 93903 TS có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Và đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba thuyền viên do ông Trương Văn Mười.
Sinh năm 1977, địa chỉ thường trú tại phường Vĩnh Lạc.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Theo lời khai của thuyền trưởng, tàu đang vận chuyển khoảng 60 lít dầu đeo.
Và toàn bộ số dầu này đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ kiểm tra đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Thiết lập hồ sơ ban đầu của vụ việc và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Đồng thời tổ chức lực lượng dẫn giải phương tiện về cảng hải đội 421.
Tại huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau để tiếp tục điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngày 6 tháng 3, Công an phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận trình báo của người dân về vụ việc bị cướp giật tài sản trên địa bàn.
Theo thông tin ban đầu, trong lúc người bị hại đang đứng quầy.
Tại cửa hàng tạp hóa của gia đình trong con hẻm trên đường Nguyễn Cửu Phú.
phường Tân Tạo A, quận Bình Tân, thì có một nam thanh niên đi bộ đến.
Dùng bàn tay áp sát vào mặt nạn nhân, hù dọa cướp chiếc điện thoại để trên bàn.
Rồi phóng lên xe đồng bọn bỏ chạy.
Nạn nhân truy hô, chạy bộ đuổi theo hơn 100 mét ra đến đầu hẻm.
Nhưng tên cướp đã tẩu thoát.
Theo hình ảnh camera ghi lại trước khi cướp điện thoại.
Hai thanh niên này chạy xe máy vào con hẻm để quan sát.
Một tên đã tiếp cận xe máy nhà dân để trước nhà.
Nhưng phát hiện có người nên mới đổi ý giật điện thoại.
Hiện vụ cướp điện thoại này đang được công an điều tra để truy bắt các đối tượng cướp giật.
Cũng trong hôm nay ngày 6 tháng 3, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang điều tra làm rõ vụ nghi án cướp giật dẫn đến tai nạn giao thông.
Khiến một người chết và hai người bị thương trên địa bàn.
Thông tin ban đầu tối ngày 5 tháng 3, hai thanh niên chở nhau trên xe máy lưu thông.
Trên quốc lộ 1 hướng từ trạm thu phí An Sương về cầu vượt Tân Thế Hiệp, quận 12.
Với tốc độ cao, phía sau có nhiều người đuổi theo hô hoáng.
Khi xe của hai thanh niên này chạy tới giao lộ quốc lộ 1 Lê Thị Riêng, quận 12.
Thì bất ngờ quay đầu và chạy ngược chiều lên cầu vượt Tân Thế Hiệp.
Khi xe chạy tới giữa cầu thì va chạm với xe máy do một nam thanh niên sinh năm 1996.
Ngụ quận 10 điều khiển. Vụ va chạm khiến năm thanh niên sinh năm 1996 tử vong tại chỗ.
Hai thanh niên còn lại, một rơi từ cầu vượt xuống quốc lộ 1 bị thương nặng.
Người còn lại cũng bị thương nằm ở hiện trường vụ tai nạn.
Các nạn nhân được đưa vào bệnh viện cấp cứu điều trị ngay sau đó.
Nhận tin báo, công an có mặt khám nghiệm hiện trường tử thi.
Lấy lời khai các nhân chứng, điều tra làm rõ vụ việc.
Sau 2 tháng ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Đã kiềm chế sự gia tăng của các loại tội phạm và tệ nạn xã hội.
Tạo điều kiện cho người dân doanh nghiệp phục hồi phát triển kinh tế.
Công an các đơn vị địa phương ở tỉnh Bình Thuận đã chú trọng tăng cường công tác.
Quản lý cư trú, quản lý vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Phòng ngừa và đấu tranh với các loại tội phạm như trộm cắp tài sản.
Ma túy đánh bạc và các hành vi vi phạm về buôn lậu, thực phẩm bẩn.
Vận động nhân dân tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Và phối hợp với lực lượng công an trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Là quyết liệt trong đấu tranh ngăn chặn những hoạt động của các đối tượng chống phá.
Và kéo giảm tội phạm là các mặt công tác về quản lý nhà nước.
Về an ninh trật tự thì chúng ta đều đảm bảo đạt và vượt chỉ tiêu.
Rất nhiều những cán bộ chiến sĩ không ngại khó ngại khổ.
Từ cái việc ứng trực, từ cái việc đi xuống địa bàn, từ cái việc giải quyết công việc.
Làm rất tốt các đồng chí ạ, hoàn thành rất tốt nhiệm vụ được giao.
Lực lượng công an đã kịp thời phát hiện, triệt phá các băng nhóm, đường dây.
Tụ điểm hoạt động tội phạm hình sự, kinh tế, ma túy, tích cực truy bắt và vận động đầu thú.
Các đối tượng truy nã, tăng cường công tác tuần tra kiểm soát vũ trang.
Tại các tuyến địa bàn trọng điểm, chú trọng nâng cao hiệu quả công tác cư trú.
Quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ, thực hiện quyết liệt.
Và bảo đảm tiến độ hai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, cấp và quản lý căn cước công dân.
Quá trình triển khai thì đã tổ chức lễ ra quân, tổ chức bố trí các lực lượng.
Đặc biệt là có cả cái tổ tuần tra liên quân, chúng tôi củng cố khép kín các cái địa bàn vào ban đêm.
Vào những cái giờ cao điểm và ở từng cái địa bàn cấp thôn thì cũng có cái lực lượng dân phòng.
Bảo vệ dân phố.
Để hỗ trợ cùng lực lượng công an trong việc giữ gìn an ninh trật tự.
Qua 2 tháng triển khai thực hiện cao điểm, chúng tôi đã bắt giữ, xử lý được nhiều đối tượng hoạt động.
Theo kiểu băng nhóm xã hội đen, bảo kê đòi nợ thuê, đấu tranh xử lý các đối tượng.
Liên quan tới vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
2 tháng qua, Công an Bình Thuận đã điều tra làm rõ 29 vụ, bắt 39 đối tượng phạm pháp hình sự.
Thu hồi hơn
Triệu đồng, phát hiện xử lý 100 vụ, bắt 105 đối tượng với các hành vi tàng trữ, vận chuyển hàng cấm.
Buôn bán hàng giả, kinh doanh hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, vận chuyển khoáng sản trái phép.
Triệt phá 110 vụ, bắt 137 đối tượng phạm tội về ma túy, tàng trữ, vận chuyển, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Triệt phá 84 vụ đánh bạc, bắt 449 đối tượng, thu giữ gần 1 tỷ đồng. Chủ động kiểm tra phát hiện 58 vụ.
Với 63 đối tượng liên quan đến tội phạm.
Vi phạm trên lĩnh vực môi trường, qua đó đã xử phạt hành chính gần 2 tỷ đồng.
Chủ động phát hiện và thu giữ hơn 100 kg pháo các loại, bắt giữ 86 vụ và 97 đối tượng có hành vi vi phạm về pháo.
Tình hình về tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và bị thương.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa đề xuất Hội đồng Nhân dân thành phố xin chủ trương đầu tư dự án tăng cường khả năng tiếp cận.

Chức kết nối các tuyến xe buýt với nhà ga thuộc tuyến đường metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
Dự báo lượng hành khách lên xuống tại các ga rất lớn trên tuyến metro số 1.
Con số này vượt qua mức độ phát sinh nhu cầu trong khu vực lân cận các nhà ga.
Đồng thời, mức độ phân bố và phát triển dân cư hiện nay của thành phố sẽ không phát huy hết khả năng vận hành của tuyến metro số 1.
Do đó, Sở Giao thông Vận tải đề xuất xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật nhằm tăng cường khả năng tiếp cận.
Và tổ chức kết nối các tuyến xe buýt với nhà ga thuộc tuyến metro số 1.
Dự án này có tổng mức đầu tư hơn 118 tỷ đồng từ nguồn vốn ngân sách thành phố.
Và thời gian thực hiện từ năm 2022 đến năm hai nghìn hai mươi ba.
Cụ thể xây dựng các trạm dừng xe buýt, bến xe buýt, bãi giữ xe cá nhân.
Lối đi bộ tại 11 nhà ga của tuyến metro số 1 trên địa bàn quận Bình Thạnh và thành phố Thủ Đức.
Xây dựng tuyến đường nội bộ dọc hành lang mảng xanh của tuyến metro số 1 từ đường D1 đến đường Điện Biên Phủ.
Cải tạo vỉa hè đường song hành và xa lộ Hà Nội để hành khách đi bộ dễ dàng tiếp cận các nhà ga.
Tổ chức mạng lưới xe buýt kết nối với tuyến metro số 1 trên cơ sở tái cấu trúc tuyến xe buýt hiện hữu.
Và mở các tuyến xe buýt mới dọc hành lang xa lộ Hà Nội để kêu gọi đầu tư phương tiện.
Từ các đơn vị vận tải để khai thác vận hành.
Tiếp tục với một thông tin khác, lễ hội áo dài Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 8 năm 2022 diễn ra từ nay đến hết ngày 15 tháng 4.
Lễ hội có hàng loạt hoạt động hấp dẫn, được kỳ vọng trở thành một trong những sự kiện du lịch văn hóa đặc trưng.
Thu hút sự quan tâm của người dân, du khách trong và ngoài nước.
Sáng ngày 6 tháng 3, hơn 2.000 người dân thành phố Hồ Chí Minh trong những tà áo dài đa sắc cùng nhau diễu hành.
Đã tạo nên khung cảnh độc đáo ở phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Với chủ đề Khát vọng hòa bình, điểm mới của sự kiện đồng diễn áo dài năm nay là hoạt động diễu hành.
Với xe đạp, xe buýt hai tầng, buýt trên sông, góp phần quảng bá giới thiệu các loại hình du lịch điểm đến lý tưởng.
Tại chương trình khai mạc trước đó, người dân và du khách cũng đã được chiêm ngưỡng 15 bộ sưu tập nổi bật.
Của các nhà thiết kế nổi tiếng với hơn 300 mẫu áo dài được thể hiện theo bốn chủ đề.
Cội nguồn, Thăng hoa, Hội nhập và Thành phố tôi yêu.
Trong đó, bộ sưu tập Thành phố tôi yêu thể hiện hình ảnh sống động của thành phố Hồ Chí Minh.
Với những điểm du lịch nổi tiếng, công trình kiến trúc mới, công nghệ hiện đại.
Với sự tham gia trình diễn của hơn 100 văn nghệ sĩ.
Để đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ được giao trong tình hình mới.
Những ngày này, cán bộ chiến sĩ vùng cảnh sát biển 3 đã hăng say tổ chức luyện tập.
Chuyển trạng thái sẵn sàng chiến đấu năm hai nghìn.
Những năm qua, vùng cảnh sát biển 3 luôn đẩy mạnh phát huy phong trào sáng kiến.
Cải tiến mô hình học cụ, trang thiết bị và ứng dụng công nghệ thông tin.

và đổi mới phương pháp huấn luyện một cách sáng tạo hiện đại

Vùng Cảnh sát biển 3 đã tổ chức quán triệt, phổ biến mệnh lệnh chuyển trạng thái sẵn sàng chiến đấu.
Triển khai, giao nhiệm vụ cho các cơ quan đơn vị, các thành phần tham gia luyện tập đúng theo cương vị.
Chức trách được giao, sát đúng với thực tiễn, đảm bảo bí mật, an toàn tuyệt đối về người và vũ khí, trang bị kết hợp phòng chống dịch Covid-19.
Đảng ủy vùng và các tổ chức đảng các cấp đã ra nghị quyết chuyên đề lãnh đạo nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu năm 2022, lấy nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền, thực thi pháp luật và xây dựng nề nếp chính quy làm cơ sở.
đảng ủy vùng và các tổ chức đảng đã ra nghị quyết chuyên đề lãnh đạo nhiệm vụ huấn luyện chiến đấu năm hai nghìn hai mươi hai
Thời gian qua, vùng cảnh sát biển 3 đã nắm chắc tình hình trên biển, kịp thời tham mưu cho Thường vụ Đảng ủy.
Thủ trưởng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển những chủ trương giải pháp, đối sách đấu tranh kịp thời hiệu quả trong xử lý các tình huống trên biển.
Không để bị động bất ngờ, tạo điểm nóng trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Nhất là các biện pháp đấu tranh trong bối cảnh hiện nay khi tình hình Biển Đông đã chuyển sang giai đoạn mới.
Với nhiều diễn biến phức tạp khó lường, kiên quyết dũng cảm đấu tranh không khoan nhượng với các loại tội phạm trên biển. Đi sâu vào cái nhiệm vụ đó là nhiệm vụ.

Cảnh sát biển và các cơ quan ban ngành.